Việt Nam ghi nhận hơn 613.000 ca mắc COVID-19, trong đó 374.578 bệnh nhân đã được chữa khỏi. Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm tính đến tối ngày 12 tháng 9 là 28 213.
Ba trăm chín mươi hai liều. Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh 298.029, Bình Dương 157.018, Đồng Nai 34.816, Long An 28.159, Tiền Giang 12.205 ca.
Tại thủ đô, sáng ngày 13 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong 12 giờ qua.
Hà Nội đã phát hiện 22 ca mắc, trong đó có 18 ca tại khu cách ly, 4 ca tại khu phong tỏa thuộc trung cư A5, Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Liên quan đến vụ chen lấn tại điểm tiêm vaccine, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu làm rõ trách nhiệm của cấp ủy chính quyền cơ sở.
Khi để xảy ra việc chen lấn tập trung đông người ở trường tiểu học Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trước đó, tại khu vực ngoài điểm tiêm trường tiểu học Trung Văn, nhiều người.
Tập trung đông để chờ đến lượt tiêm vaccine ngừa COVID-19 nhưng không đảm bảo giãn cách.
Chính quyền địa phương cho biết nguyên nhân do người dân đến ổ ạt mà không theo danh sách.
Việc thông báo qua truyền miệng nên đã xảy ra hiện tượng trên.
Thông tin mới nhất từ Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vẫn giãn cách theo chỉ thị 16, một số địa phương vẫn duy trì chỉ thị 16 cộng và áp dụng chỉ thị 15.
Đối với khu vực có tình hình ổn định cho đến hết tháng 9. Như vậy là thẻ xanh COVID-19 sẽ chưa được áp dụng sau ngày 15 tháng 9 tới đây. Hiện thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp thẻ xanh.
Tạo điều kiện cho một số đối tượng an toàn được mở rộng hoạt động theo tinh thần an toàn đến đâu, mở rộng đến đó. Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, do đó thành phố Hồ Chí Minh sẽ chưa nới lỏng giãn cách xã hội theo thẻ xanh vàng để đảm bảo công tác phòng dịch hiệu quả.
Trước đó, theo dự thảo của Ủy ban nhân dân thành phố, một trong những tiêu chí quan trọng để có thẻ xanh COVID-19.
Là người dân đã tiêm hai mũi vaccine được ít nhất 2 tuần.
Sau 2 tuần kể từ thời điểm tiêm mũi 2, cơ thể mới bắt đầu phát sinh đủ kháng thể để bảo vệ.
Với hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Nguyễn Phước Hậu sinh năm 1990, chú tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Thị Thu Hương sinh năm 1973.
Trú tại thành.
Hồ Chí Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Phước Hậu cùng bàn bạc thống nhất mượn xe tải.
Có đăng ký luồng xanh của người bà con với Hương ở tỉnh Hậu Giang để chở hậu cùng chở củ rau quả lên thành phố Hồ Chí Minh bán.
Đến khi ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Địa phương yêu cầu khai báo y tế.
Thì cả hai đã khai báo gian dối về lịch trình di chuyển.
Khi được yêu cầu phải đi cách ly y tế tập trung.
Thì Hương và Hậu từ chối và cam kết rời địa phương.
Nhưng hai đối tượng lại quay về nhà trọ ở huyện Châu Thành A và tiếp xúc với nhiều người.
Tại đây qua xét nghiệm cả hai lần, Hương đều dương tính với SARS-CoV-2.
Nên được đưa đi cách ly tập trung.
Trong số những người tiếp xúc gần với Hương đến nay có một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.
Trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.